Hiện nay, thông qua nội soi, các bác sĩ có thể phát hiện sớm các dấu hiệu của bệnh để từ đó có phương pháp điều trị thích hợp.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi.
Thưa bác sĩ có thể cho biết viêm dạ dày trên nội soi thì có nguy hiểm không ạ?
Thực ra thì thế này này, khi ra đi nội soi kiểm tra sức khỏe thì 10 người 9 người có viêm.
Nhưng mà không phải cứ có thấy viêm dạ dày thì chúng ta phải điều trị.
Bởi vì dạ dày của chúng ta là một cái túi chứa thức ăn, đồng thời cái pH ở dạ dày khi đói nó chỉ khoảng 1 đến 2.
Chính vì vậy mà cái trầy xước tổn thương ở niêm mạc dạ dày là rất hay xuất hiện.
Chính vì vậy mà không phải cứ thấy bác sĩ mà cứ thấy bệnh nhân đi nội soi người ta chẩn đoán là đấy là hình ảnh.
Chứ còn có điều trị hay không thì lại là người thầy thuốc lâm sàng.
Chính vậy người thầy thuốc đấy phải có kiến thức về chuyên ngành tiêu hóa.
Chứ không phải là cứ ta đã thấy là có cái mô tả là có viêm dạ dày là chúng ta điều trị.
Bác sĩ có thể cho biết viêm dạ dày thì có những cái biểu hiện như thế nào ạ?
Viêm dạ dày thì nó có thể có những cái triệu chứng, thí dụ như cái đau đầy bụng, ợ hơi, ợ chua, có thể đau khi đói hoặc đau khi ăn no.
Thì đấy là những triệu chứng nó rất giống như loét dạ dày.
Như bác sĩ vừa chia sẻ thì có thể thấy viêm dạ dày có thể xảy ra ở rất nhiều người với nhiều biểu hiện khác nhau.
Tuy nhiên không phải trường hợp nào thì cũng nguy hiểm.
Vậy thì khi bị viêm dạ dày chúng ta có cần điều trị không ạ?
Một người mà chúng ta có triệu chứng thì chúng ta phải cần điều trị.
Bởi vì thế này rất khó, bởi vì người ta thấy rằng cái viêm ấy, thí dụ viêm cấp thì đương nhiên nó gây đau, người ta phải điều trị rồi.
Còn những cái viêm mạn tính đôi khi nó không gây ra triệu chứng mà vô tình mình ta thấy.
Thí dụ như những trường hợp mà chẳng hạn nó viêm nhưng mà là viêm không phải cấp tính mà mãn tính và viêm teo nhiều.
Hoặc là những người mà nó có dị sản ruột nhiều, rộng, diện rộng thì có nguy cơ ung thư dạ dày thì lúc đấy người ta điều trị để là điều trị.
Thì phần lớn những nguyên nhân này là do cái vi khuẩn Helicobacter pylori.
Chính vì vậy lúc đấy ta mới có chỉ định điều trị.
Chứ không phải là cứ ai soi lên viêm dạ dày là chúng ta đều phải điều trị.
Bác sĩ có những cái khuyến cáo gì đối với người bệnh khi mà bị viêm dạ dày ạ?
Viêm dạ dày thì cái viêm theo niêm mạc dạ dày là nó có thể dẫn đến nguy hiểm, đó là ung thư dạ dày.
Thì con đường của nó thì nó sẽ qua các giai đoạn.
Chứ không phải là cứ viêm teo một cái thì nó đến ung thư ngay.
Và thường viêm teo lâu ngày thì nó sẽ chuyển sang và nó gây ra tạo thành các cái dị sản ruột.
Và đặc biệt là dị sản ruột ở trên cái diện rộng thì lúc đấy là có thể nó đã chuyển thành.
Rồi tiếp đó là loạn sản mức độ thấp, rồi loạn sản mức độ cao.
Và cuối cùng mới là ung thư dạ dày sớm rồi đến ung thư dạ dày tiến triển.
Đối với những người mà viêm dạ dày mà nó viêm teo nhiều thì người ta khuyến cáo là có thể có cái chỉ định để mà chúng ta.
Và do vi khuẩn HP thì ta có chỉ định diệt HP.
Tuy nhiên khi đã viêm teo gì nhiều hoặc đã có dị sản ruột rồi thì anh có diệt HP thì cũng không hoàn toàn mất cái nguy cơ ung thư.
Chính vì vậy mà vài ba năm chúng ta cũng có thể là phải kiểm tra.
Nội soi dạ dày lại để chúng ta nếu không may nó phát hiện những cái tổn thương mà tiền ung thư hay là ung thư giai đoạn sớm.
Thì chúng ta hoàn toàn có thể điều trị bằng nội soi đường miệng, chúng ta lấy đi toàn bộ tổn thương.
Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Viêm loét dạ dày là một bệnh lý dễ dàng mắc phải, đồng thời khó điều trị dứt điểm, tỷ lệ tái phát cao.
Tuy nhiên, mọi người có thể phòng ngừa căn bệnh này thông qua một số phương pháp đơn giản như sau.
Hạn chế ăn các loại đồ chua, cay, nóng, chứa nhiều acid và chất kích thích.
Thực phẩm cay nóng, ớt, mù tạt, hạt tiêu. Tránh dùng thuốc giảm đau chống viêm không steroid, tránh stress, tránh thức khuya.
Trung tâm nội soi và phẫu thuật nội soi tiêu hóa tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, thành phố Hồ Chí Minh.
Và khoa tiêu hóa, gan mật tụy, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Quy tụ đội ngũ chuyên gia chuyên môn cao, nhiều kinh nghiệm cùng các kỹ thuật nội soi hiện đại.
Khoa được đầu tư thiết bị nội soi tiên tiến.
Như hệ thống nội soi nhuộm màu bằng dải băng hẹp NBI và BLI, NBI và BLI có độ phóng đại lên tới 150 lần.
Giúp quan sát chi tiết bề mặt niêm mạc dạ dày, hỗ trợ chẩn đoán bệnh lý dạ dày, đại tràng.
Nghi ngờ ung thư dạ dày ở giai đoạn sớm.
Bệnh viện cũng cung cấp các dịch vụ chăm sóc y tế cao cấp, cơ sở vật chất chuẩn 5 sao.
Tạo sự hài lòng cho người bệnh khi thăm khám và điều trị.
Viêm dạ dày là bệnh lý khá phổ biến.
Do nhiều nguyên nhân gây nên.
Bệnh ảnh hưởng đến sức khỏe và cuộc sống của người bệnh nên cần được phát hiện và điều trị sớm.
Để tránh những biến chứng nguy hiểm.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này ngày mai.